Tại dự thảo Nghị định 83 sửa đổi về kinh doanh xăng dầu mới nhất đang được Bộ Công Thương.
Trình Chính phủ, cơ quan soạn thảo đã đưa ra hai phương án thời gian điều hành giá xăng dầu.
Phương án thứ nhất, dự thảo đề xuất thời gian điều hành giá xăng dầu là vào ngày mùng 1.
Ngày 11 và ngày 21 hàng tháng. Phương án thứ hai, thời gian giữa hai lần điều chỉnh giá xăng dầu.
Liên tiếp là 15 ngày như hiện tại. Dự thảo cũng nêu rõ các trường hợp, các yếu tố cấu thành biến động.
Làm cho giá cơ sở tăng, cần báo cáo Thủ tướng Chính phủ.